Ngày 28 tháng 12 tại khu du lịch quốc gia Sapa, tỉnh Lào Cai, công ty cáp treo Sun World Fansipan Legend vinh dự đón nhận hai kỷ lục do Tổ chức Kỷ lục Việt Nam trao tặng.
Gồm tàu hỏa leo núi Mường Hoa, tàu hỏa leo núi dài nhất Việt Nam và chương trình nghệ thuật Vũ điệu trên mây, show diễn nghệ thuật thể hiện đặc trưng văn hóa Tây Bắc độc đáo nhất Việt Nam.
Tàu hỏa leo núi Mường Hoa là tuyến tàu hỏa leo núi hiện đại bậc nhất Việt Nam, được đưa vào vận hành từ năm 2000.
Và sớm trở thành phương tiện du lịch mới được yêu thích tại Sapa.
Với tổng chiều dài hơn 1.660 m, chênh lệch độ cao 106,11 m, mỗi toa tàu có chiều dài 20 m, rộng 3 m, trọng lượng 25 tấn. Năng suất cao.
Đây là chuyến tàu hỏa leo núi dài nhất Việt Nam tính đến thời điểm hiện tại.
Cùng với đó, Vũ điệu trên mây là chương trình nghệ thuật được dàn dựng và biểu diễn từ tháng 7 năm 2019 đến nay.
Với sự chất lọc những tinh hoa văn hóa dân gian đặc trưng của vùng Tây Bắc đã cuốn hút du khách.
Sự kiện đón nhận kỷ lục kép lần này có ý nghĩa quan trọng khi diễn ra đúng thời điểm Sapa đón nhận quyết định thành lập thị xã, góp phần thể hiện sự độc đáo của một khu du lịch quốc gia.